Thưa quý vị, do ảnh hưởng từ cơn bão số 2, vào đêm ngày 11 tháng 8 và sáng ngày 12 tháng 8.
Trên địa bàn nhiều quận, huyện, thị xã của thành phố Hà Nội có mưa lớn nên hiện đã gây ngập nhiều tuyến phố.
Tính từ 6 giờ 30 phút sáng ngày 12 tháng 8, trên địa bàn Hà Nội xuất hiện hàng chục điểm ngập.
Tại các khu vực khác trên địa bàn thành phố xuất hiện một số điểm ứ đọng nước.
Các phương tiện di chuyển khó khăn, có chiều tắc cứng vào thời điểm đi làm của người dân.
Tại các điểm ùn ứ, lực lượng cảnh sát giao thông công an Hà Nội cũng đã xuất hiện để làm nhiệm vụ hướng dẫn giao thông.